Sáng nay ngày 13 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật chăn nuôi.
Nhiều đại biểu cho rằng dự án đã đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét.
Cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ năm tới đây.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu nhất trí với sự cần thiết phải ban hành luật chăn nuôi.
Tuy nhiên, chung quanh đó vẫn còn nhiều câu hỏi mà các đại biểu đặt ra.
Trong cái tờ trình của Chính phủ, anh Xuân Cường có đọc á, có nêu cái mục đích là đảm bảo an ninh thực phẩm.
Tôi cũng chưa rõ cái nội hàm là an ninh thực phẩm là như thế nào.
Nếu được anh giải thích cái nội dung đó mà nó thể hiện trong điều luật.
Trả lời về vấn đề này, ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Đất nước chúng ta phải khẳng định thời gian dài nữa vẫn là nông nghiệp.
Cái ăn cho dân là cái trọng yếu.
Trong cái ăn cho dân thì an ninh lương thực là một phần.
Còn đâu là an ninh thực phẩm.
Nếu như mà luật mà ông đưa ra mà lại triệt tiêu mà lại không đảm bảo thúc đẩy sản xuất.
Mà đất nước lại trước tình hình thiên tai đông dân như thế thì cực kỳ nguy hiểm.
Do đó là cái ông ra luật kiểu gì kiểu phải đảm bảo được hai vấn đề.
Một, quản lý thuận lợi chặt chẽ, thúc đẩy sản xuất hội nhập.
Đây là cái mục tiêu.
Chính vì thế cho nó có cái vấn đề an ninh này.
Cho rằng dự án luật vẫn còn một số nội dung quan trọng cần làm rõ.
Ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu nêu vấn đề.
Tháng 6 của thẩm tra ấy là Dũng nêu lại quản lý ngưỡng tồn.
Tức là cái cách quản lý thì đề nghị ban soạn thảo quy định về quản lý kháng sinh.
Hóa chất trong thức ăn chăn nuôi theo hướng quản lý ngưỡng tồn dư trong thức ăn chăn nuôi.
Thay cho việc quản lý bằng danh mục cấm, chất được phép sử dụng chăn nuôi để phù hợp với pháp luật thú y.
Thì cái này thì cũng xin đề nghị giải thích thêm.
Thì tôi nghĩ rằng là có những loại phải dứt khoát phải cấm.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với những quan điểm mà đại biểu Trần Văn Túy nêu.
Thẳng thắn nhận định vấn đề này rất quan trọng và đúng bản chất.
Ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trả lời như sau.
Có những chỉ tiêu quy định giữa cái việc ngưỡng và không có là bản chất hoàn toàn khác nhau.
Có những thứ là cấm không được có.
Đấy là chất cấm.
Còn có những thứ cho ngưỡng thì là đến giai đoạn thì ông để ngưỡng này nó không ảnh hưởng.
Bây giờ chúng ta nói 6 cái chất mà nay mai cấm ấy, của Việt Nam đang cấm thế này.
Trong đó có cái ractopamine.
Ractopamine thì hiện nay các doanh nghiệp trong nước nếu như ta cấm thì họ đồng tình.
Còn đưa ra ngưỡng thì rất nguy hiểm là nước ngoài nó ồ ạt nó đưa cái đó vào.
Rồi đây, cơ quan soạn thảo sẽ bàn cái chi tiết sâu thêm cùng với cơ quan thẩm định.
Để tiếp tục hôm tới chúng ta giải trình kỹ thêm.
Các đại biểu nhận định.
Dự án luật đã đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét và cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 tới đây.
Tuy nhiên, để Quốc hội thông qua thì dự án luật vẫn cần làm rõ thêm một số nội dung quan trọng.
Trong vấn đề quản lý của các cơ quan nhà nước như Bộ Nông nghiệp và Chính phủ.